Câu chuyện diệu kỳ của hạt gạo Việt là nội dung bài viết trên báo Công Thương.
Trong khoảng 5 năm trở lại đây, gạo Việt Nam ngày càng xác lập thương hiệu trên thị trường.
Khi liên tục lọt top gạo ngon nhất thế giới, gạo Thiên Long hạt ngọc trời năm 2015 và ST24 năm 2015.
Danh hiệu này khẳng định Việt Nam đã qua thời kỳ xuất khẩu gạo theo số lượng, hướng đến xuất khẩu gạo chất lượng cao.
Với những thành tựu trên, nhiều chuyên gia nông nghiệp tỏ ra khá lạc quan khi cho rằng.
Nếu xây dựng được thương hiệu, có kế hoạch bài bản và lâu dài.
Cho sản xuất và xuất khẩu gạo Việt Nam, có thể quyết định được giá gạo thế giới.
Theo thống kê, hiện có trên 20 triệu lượt tải Bluezone.
Trong khi đó, để ứng dụng Bluezone có thể hoàn thành nhiệm vụ ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19.
Và bảo vệ sức khỏe cộng đồng thì cần phải có ít nhất 3 phần 4 đến 4 phần 5 dân số tích cực sử dụng ứng dụng này.
Mỗi khi có tiếp xúc với người khác.
Câu hỏi đặt ra là làm sao để 3/4 dân số Việt Nam sử dụng Bluezone tự nguyện và tích cực.
Tương quan giữa phát triển kinh tế số và bảo vệ quyền riêng tư dữ liệu cá nhân.
Không khác gì tương quan giữa phát triển công nghiệp và bảo vệ quyền có môi trường sống trong lành của người dân.
Để bảo đảm các doanh nghiệp khi phát triển công nghệ, dịch vụ y tế sẽ coi trọng và bảo vệ quyền riêng tư.
Cũng như an toàn dữ liệu của người dân, thì ngay từ bây giờ, những động thái của chính phủ với Bluezone chính là tấm gương.
Nói cách khác, Bluezone chính là bài kiểm tra năng lực của chính phủ trong bảo đảm cam kết bảo vệ quyền riêng tư công dân.
Lắng nghe và phản hồi ý kiến của người dân, cũng như làm gương trong các hoạt động thu thập, phân tích, chia sẻ dữ liệu cá nhân của người dùng.
Thưa quý vị và các bạn, từ ý tưởng của một cậu bé lớp 5 tại thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Hàng nghìn cuốn sách đã đến được với nhiều bạn nhỏ ở các làng quê trong cả nước qua tủ sách yêu thương.
Cậu bé đó tên là Hoàng Kim Gia Bảo, sinh năm 2000.
Ở cái tuổi mà phần lớn các em thường chỉ thích chơi điện tử trên điện thoại thông minh.
iPad hay xem hoạt hình, thì niềm đam mê yêu thích của Gia Bảo là đọc sách và học piano.
Bảo đã có ý tưởng thành lập những tủ sách yêu thương trong dự án đưa sách về làng mà gia đình em đã và đang triển khai xây dựng.
Ở nhiều tỉnh, thành phố kể từ tháng 4 năm 2019 cho đến nay.
Ngoài tiền mua sách mới, sách cũ, chi phí vận chuyển, gia đình Gia Bảo và những người tham gia dự án.
Còn đầu tư mua giá sách, bàn ghế để phục vụ việc đọc sách tại thư viện, trang trí phòng đọc sách.
Và lập quỹ hoạt động xây dựng phong trào đọc sách.
Trong hơn một năm qua, dự án đã triển khai được 17 tủ sách tại nhiều địa phương trong cả nước.
Xin chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, chỉ trong vòng một tháng từ ngày 13 tháng 7 đến ngày 18 tháng 8 năm 2000.
Đã xuất hiện 9 ca bệnh phải điều trị tại các bệnh viện trong cả nước với triệu chứng mệt mỏi.
Sụp mi mắt, yếu cơ tứ chi, khó nuốt, liệt cơ, khó thở.
Qua điều tra cho thấy các bệnh nhân đều sử dụng sản phẩm pate Minh Chay.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên lối sống mới.
Có địa chỉ tại tổ 2, thị trấn Đông Anh, huyện Đông Anh, Hà Nội.
Sản xuất và kinh doanh trực tiếp qua mạng.
Phó Cục trưởng Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết.
Kết quả kiểm nghiệm ban đầu một số sản phẩm pate Minh Chay của các lô khác nhau.
Của Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia và Viện Y tế Công cộng Tp Hcm.
Đã phát hiện vi khuẩn Clostridium botulinum type B.
Đây là vi khuẩn kỵ khí tuyệt đối, sinh bào tử.
Độc tố của vi khuẩn này có động lực rất mạnh.
Ảnh hưởng nặng nề đến sức khỏe, kéo dài và dễ tử vong.
Thông tin báo Thanh Niên ngày 30 tháng 8, Công an quận 11 tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tạm giữ Trần Văn Sơn, 41 tuổi, ngụ quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Và Trần Hồng Thái, 37 tuổi, quê Hưng Yên, để mở rộng điều tra vụ việc.
Giả danh cán bộ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Nhằm thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó khoảng 22 h 45 phút ngày 28 tháng 8.
Hai đối tượng trên đã liều lĩnh giả danh cán bộ Cục Cảnh sát Hình sự, Bộ Công an.
Đi ô tô gắn biển số xanh 80B mang súng vào nhà riêng của một người dân.
Trên đường Nhật Tảo, phường 7, quận 11, yêu cầu khám xét nhà khẩn cấp.
Đọc lệnh bắt người, cưỡng đoạt tài sản.
Vụ việc bị một số người dân do thấy nghi ngờ đã gọi điện trình báo công an khu vực.
Xuống hiện trường để xác minh.
Qua sự việc trên, cơ quan công an cảnh báo người dân nên cảnh giác với những thủ đoạn tương tự.
Bên cạnh đó, khi phát hiện những sự việc nghi vấn bất thường.
Người dân nên trình báo ngay cho công an khu vực để lực lượng địa phương có hướng xử lý kịp thời.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.